Các luật sư bào chữa cho các bị cáo, tranh tụng giữa các luật sư và đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên. Đa số các luật sư bào chữa cho các bị cáo đều đồng tình với bản luận tội mà đại diện Viện Kiểm sát nêu lên và đưa ra một số tình tiết giảm nhẹ do nhân thân tốt, là người dân tộc thiểu số. Bị cáo vừa mới khai tại phiên tòa ngày hôm nay là nhìn thấy Cầm Văn Chương đúng không? Hoàng Văn Diện có ý kiến gì?
Luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của nạn nhân cho rằng mức án mà Viện Kiểm sát đề nghị đối với bị cáo Cầm Văn Trương và Phạm Văn Dũng chưa tương xứng với tội hiếp dâm mà hai đối tượng này thực hiện.
Và đề nghị hội đồng xét xử xem xét mức án là 15 năm tù giam và cũng đề nghị khởi tố thêm tội che giấu tội phạm đối với Bùi Thị Kim Thu.
Tại phiên tòa, vợ chồng bị cáo Bùi Văn Công và Bùi Thị Kim Thu, bị cáo Vương Văn Hùng vẫn liên tục kêu oan, không nhận tội và không có thái độ hối cải.
Vào cuối buổi sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát đã công bố bản luận tội các bị cáo và đề nghị hội đồng xét xử xem xét mức án dành cho các bị cáo.
Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng, Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Hùng, Lường Văn Lả, tử hình. Bị cáo vừa mới khai tại phiên tòa ngày hôm nay là nhìn thấy Cầm Văn Trương đúng không? Bị cáo Phạm Văn Dũng, Cầm Văn Trương mức án từ 8 đến 10 năm tù giam. Bị cáo Bùi Thị Kim Thu mức án 3 năm tù giam.
Dự kiến hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào ngày mai 28 tháng 12.
Cũng trong chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Văn Chín, sinh năm 1976, trú tại xóm Lương Bình 2, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên để điều tra về hành vi giết người.
Chín là đối tượng đã gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng vào dạng sáng ngày hôm qua, khiến 5 người chết, một người bị thương trong tình trạng nguy kịch.
Sau vài tiếng đồng hồ tập trung lực lượng truy bắt, đến 10 giờ sáng cùng ngày, Công an tỉnh Thái Nguyên đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng khi đang lẩn trốn trên đồi chè cách hiện trường khoảng 1 km.
Hoàng Văn Chín thừa nhận hành vi của mình và lý giải là do vào sáng cùng ngày vợ soạn quần áo bỏ đi nên đối tượng tức giận đánh vợ và dùng dao sát hại vợ cùng những người gặp trên đường.
Đối tượng Chín nghiện ma túy, từng sử dụng heroin, ma túy đá và vừa đi cai nghiện về cách đây vài tháng.
Một nhóm tội phạm tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy với nhiều chân rết vừa bị công an huyện Diên Khánh và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa bắt giữ vào trưa nay.
Trước đó trong hai ngày 25 và 26 tháng 12, các trinh sát liên tục bắt giữ hai đối tượng Lê Công Đoàn và Nguyễn Thái Vũ đang bán ma túy cho các đối tượng nghiện.
Mở rộng điều tra vào trưa ngày 27 tháng 12, trinh sát tiếp tục bắt giữ Đỗ Trung Cường và Nguyễn Lê Minh Hưng.
Khám xét nơi ở của Cường, thu giữ một bình nước inox bên trong chứa đầy chất tinh thể màu trắng.
Theo điều tra ban đầu, Cường trực tiếp vào các tỉnh phía Nam mua ma túy về, phân cho các đối tượng còn lại bán cho con nghiện trong vùng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước vừa bàn giao ba đối tượng Nguyễn Bá Cảnh, Lê Thế Nam cùng chú tại xã Phú Nghĩa, huyện Bù Gia Mập và Hồ Đức Trung.
Trú tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước cho công an huyện Bù Gia Mập để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vận chuyển pháo lậu.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô tải do tài xế Hồ Đức Trung điều khiển.
Có cất giấu gần 30 kg pháo các loại được trộn lẫn trong các bao cám và gạo.
Trước đó cũng tại địa bàn xã Phước Minh, lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Bá Cảnh và Lê Thế Nam.
Điều khiển xe máy chở hơn 10 kg pháo lậu. Hai đối tượng khai nhận mua số pháo trên từ Campuchia mang về Bình Phước để bán kiếm lời.